Những ngày qua, nhiều tiểu thương đang kinh doanh tại chợ Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Luôn trong tâm trạng bất an vì đoạn bờ kè chợ vừa được xây dựng, đưa vào sử dụng chưa lâu đã bị sập xuống sông Đồng Nai.
Điều này kéo theo tình trạng nhiều sạp hàng, kiosk sạt lở nghiêm trọng.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại khu vực phía sau của chợ Tân Hạnh, giáp sông Đồng Nai.
Khoảng 200 mét đã bị sạt lở xuống lòng sông.
Trong đó đoạn bờ kè vừa được xây dựng bằng bê tông cốt thép khoảng 50 mét, nặng hàng nghìn tấn.
Bị đổ sập và được dòng nước đẩy ra cách bờ sông khoảng 30 mét.
Nhiều tiểu thương cho biết tình trạng sụt lún đã xuất hiện nhiều tháng nay.
Và những ngày gần đây diễn ra nghiêm trọng hơn khi cả khu vực phía sau chợ đã sụt xuống sông.

Sụp tới sụp lui hoài, nó lở ra. Trời ơi, lo lắng mà khi bán nhiều khi nó lở nó sập, nhiều khi cái một ra mình thấy mình cũng sợ lắm chứ.
Ở đây gần ta kêu giờ đi lên mà đâu chỗ nào nó bán được, giờ ngoài đường hè rồi không thể nào bán được.
Xe rồi kia nọ, rú có tai nạn xảy ra rồi mình đâu có chịu được.
Ngồi quá trời ngoài đường đâu được, nghẹt cứng mà cái người đi mua bán cũng vậy nữa.
Đứng đó mà không được cái cản sự lưu thông, đúng không?
Là ngoài đó chị em phải ráng dưới này, ở dưới này cũng sợ lắm chứ.
Chứ cũng lên xã nó hoài à, xã nói thôi để từ từ, để dự án từ từ người ta lo.
Sau khi xảy ra sạt lở, Ủy ban nhân dân xã Tân Hạnh đã xuống hiện trường kiểm tra ghi nhận hiện trạng.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa để có giải pháp hỗ trợ.
Nhanh chóng khắc phục, tránh tình trạng sạt lở lan rộng ra các khu vực lân cận.
Đồng thời tuyên truyền vận động các hộ tiểu thương tạm thời không tiếp tục bày bán.
Tại các sạp sát bờ sông, tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Qua thống kê bước đầu đã có trên 20 sạp kiosk của tiểu thương bị sập xuống sông.
Hoặc ảnh hưởng khu vực sạt lở không thể tiếp tục kinh doanh. Đã dặm và cũng như là đã kiềng móng bằng bê tông rất là cứng, đổ đá là những.
Vật liệu mà để chống sạt lở nhưng mà do mà cái hộ hầm ếch này là nó đi sâu vào ở trong lòng của cái chợ nên là cái mức ảnh hưởng nó khá nhiều. Nên và trong những thời gian qua thì cái triều cường xảy ra rất là nặng, nhất là do những lần mà đập thủy điện Trị An xả lũ.
Cộng với triều cường nó cao thì cái ảnh hưởng cái dòng xoáy nó xoáy vào phía trong.
Làm nó ảnh hưởng là nó làm cho hàm ếch nó không có chịu đựng nổi thì nó ảnh hưởng cả sạt lở.
chợ tân hạnh được nâng cấp cải tạo từ năm hai nghìn mười năm với gần một trăm ba mươi tiểu thương kinh doanh

Chợ Tân Hạnh mới được đưa vào sử dụng, đang trong thời gian bảo hành thì bị sạt lở xuống sông.
Do đó, chính quyền địa phương đã yêu cầu đơn vị thi công bờ kè là công ty trách nhiệm hữu hạn Lam Vũ.
Sớm khảo sát kiểm tra để có giải pháp khắc phục, đảm bảo an toàn tài sản tính mạng cho các tiểu thương trong thời gian sớm nhất.